Lễ hội pháo hoa tại Đà Nẵng luôn thu hút được sự quan tâm của hàng vạn khán giả tham quan và chiêm ngưỡng.
Đi kèm với đó là một lượng lớn rác thải đổ ra môi trường do những người thiếu ý thức.
Tuy nhiên cũng có không ít người để lại hình ảnh đẹp khi nán lại dọn vệ sinh, thu gom rác sau mỗi đêm thi kết thúc.
Khu vực vỉa hè đường Bạch Đằng ngay gần trận địa bắn pháo hoa là một trong những điểm xem pháo hoa tập trung rất đông người dân và du khách.
Trong khi nhiều người mang theo đồ ăn thức uống khi xem pháo hoa thì không ít người lại mang theo đồ nghề để thu gom rác.
Hội Thăng Hoa này này là tối nào cũng cùng với tổ dân phố, cùng với đoàn thể tới đây coi như đóng góp sức nhỏ của mình để cho các nơi về tham dự để thấy là một cái thành phố thân thiện, xanh, sạch đẹp. Con ra đây vào lúc 7 giờ, con đang tham gia thu gom rác tài nguyên, vừa mệt vừa mỏi chân nhưng rất vui vì đã bảo vệ đường phố sạch đẹp.
Sau khi kết thúc mỗi đêm thi, hàng trăm người dân và lực lượng chức năng của các phường, các tổ dân phố lại cùng nhau tham gia quét dọn, thu gom rác thải.
Lễ hội này là số lượng người dân đến thăm và xem rất là đông, mà cái số lượng rác thì thải ra rất là nhiều.
Nhưng mà với một thời gian rất là ngắn thì.
Các cùng toàn thể người dân và các lực lượng chức năng, ví dụ các chú công an là đến dọn vệ sinh rất là nhanh và sạch.
Trong khi ý thức của một bộ phận người tham gia lễ hội chưa cao, thì việc người dân chung tay thu gom rác thải, hỗ trợ lực lượng công nhân vệ sinh môi trường là hình ảnh đẹp của mỗi mùa lễ hội pháo hoa Đà Nẵng.